Tây Ninh là tỉnh tiên phong trong việc triển khai công tác phân giới cắm mốc biên giới.
Cho đến nay, Tây Ninh đã xây dựng hoàn thành 102 trên tổng số 109 cột mốc chính.
Phân giới được 228 trên 240 km, xây dựng hoàn chỉnh 218 mốc phụ.
Tây Ninh có đường biên giới dài trên 240 km, tiếp giáp với ba tỉnh thuộc Vương quốc Campuchia.
Từ tháng 7 năm 2006, tỉnh Tây Ninh triển khai thực hiện công tác phân giới cắm mốc biên giới.
Trên địa bàn tỉnh với 109 cột mốc chính.
Gồm 1 mốc 3, 6 mốc đôi, 94 mốc đơn, chiếm gần 1/3 số mốc của toàn tuyến biên giới đất liền Việt Nam Campuchia.
Đến nay, tỉnh đã triển khai xây dựng hoàn thành 102 trên 109 cột mốc chính, đạt 93.
Phân giới được 228 trên 240 km, đạt chín.
Xác định xong 479 vị trí mốc phụ, cọc dấu và xây dựng hoàn chỉnh 218 mốc phụ.
Cọc dấu mang số hiệu chẵn gồm 172 mốc phụ và 46 cọc dấu.